Cùng cấp đã phát huy ưu điểm nổi bật như đã góp phần đổi mới phương thức lãnh đạo của cấp ủy.
Vừa là người trực tiếp tiếp thu các chủ trương, nghị quyết của Đảng, chính sách.
Pháp luật của nhà nước và của cấp ủy cấp trên, vừa là người trực tiếp chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân, hệ thống chính trị ở cơ sở tổ chức thực hiện các nhiệm vụ.
Ở địa phương. Vì vậy, các nhiệm vụ chính trị được thực hiện đồng bộ.
Linh hoạt, kịp thời hơn, tạo sự thống nhất phù hợp giữa chủ trương.
Nghị quyết của cấp ủy với chương trình hành động và việc triển khai tổ chức.
Thực hiện của Ủy ban nhân dân. Mô hình này đã tạo được sự thống nhất.
Trong lãnh đạo chỉ đạo điều hành, giảm bớt khâu trung gian, đẩy nhanh.
Việc thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật.
Của nhà nước và các nhiệm vụ trọng tâm của cơ sở và giải quyết nhanh hơn.
Các nhu cầu của nhân dân. Khi có vấn đề nảy sinh, bí thư đồng thời là.
Chủ tịch quyết định xử lý và chịu trách nhiệm, tạo điều kiện thực hiện.
Tốt hơn nguyên tắc tập trung dân chủ nhờ cấp ủy viên, đảng ủy được cung cấp.
Thông tin kịp thời, được đóng góp ý kiến, chất vấn trực tiếp với người đứng đầu.
Cơ quan trong thực hiện các công việc ở cơ sở.
Vai trò, quyền hạn, trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy và ủy ban nhân dân.
Tập trung vào một người, do vậy tạo sự thống nhất cao trong mọi hoạt động.
Bảo đảm mọi công việc thông tin đến cấp ủy là đến Ủy ban nhân dân.
Khắc phục tình trạng thiếu thống nhất giữa chủ trương lãnh đạo và tổ chức.
Thực hiện tư tưởng trông chờ, ỷ lại, đùn đẩy trách nhiệm do đồng chí.
Bí thư cấp ủy và chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Khắc phục tình trạng thường xảy ra trên thực tế là ở một số nơi thường.
Mất đoàn kết giữa đồng chí bí thư cấp ủy và đồng chí chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu quả, bớt cồng kềnh, chồng chéo về tổ chức.
Góp phần cải cách hành chính và thực hành tiết kiệm kinh phí chi thường xuyên.
Góp phần nâng cao vai trò lãnh đạo trực tiếp toàn diện của cấp ủy Đảng.
Giúp cấp ủy trực tiếp nhận thông tin về việc điều hành của Ủy ban nhân dân.
Được chính xác kịp thời, tạo điều kiện để tăng cường mối quan hệ phối hợp công tác.
Từng bước khắc phục hiện tượng đùn đẩy trách nhiệm giữa cán bộ khối ủy ban nhân dân.
Với cán bộ khối đảng, đoàn thể, nâng cao tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ.
Nhất là cấp phó, nâng cao vai trò lãnh đạo trực tiếp toàn diện của Đảng.
Bí thư đồng thời là chủ tịch trực tiếp nhận xử lý các thông tin.
Nắm bắt được dư luận, tâm tư, kiến nghị, đề xuất, yêu cầu của nhân dân qua nhiều kênh thông tin.
Bí thư có nhiều thông tin về mọi mặt của đời sống ở địa phương.
Có thực quyền hơn quyền lực tập trung thống nhất.
Từ đó nâng cao vai trò lãnh đạo trực tiếp toàn diện của cấp ủy.
Nhất là với Ủy ban nhân dân cung cấp.
Cán bộ cơ sở buộc phải nâng cao trình độ, năng lực công tác, tinh thần tập thể và trách nhiệm.
Người đứng đầu đảm nhiệm hai chức danh, khối lượng công việc lớn, trách nhiệm cao.
Cần phải có cấp phó và đội ngũ cán bộ cơ sở thực sự có trình độ, tâm huyết.
Người giúp việc cho bí thư, chủ tịch phải là người có năng lực để có thể tham mưu.
Giúp người đứng đầu nắm và xử lý tình huống đa dạng, phức tạp, toàn diện hàng ngày.
Do đó hầu hết bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Đã quyết tâm rèn luyện, phấn đấu và trưởng thành.
Nâng cao trình độ năng lực, khả năng tư duy toàn diện, tính quyết đoán.
Tự chịu trách nhiệm trước tập thể, bộ máy gọn nhẹ, tinh giản biên chế.
Tiết kiệm được một phần ngân sách, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức.
Góp phần cải cách hành chính trong Đảng, bộ máy nhà nước và hệ thống chính trị.
Thúc đẩy phát triển kinh tế văn hóa xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Tuy nhiên, việc thực hiện mô hình bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Cùng cấp còn một số hạn chế yếu kém như sau.
Một số cấp ủy và cán bộ chủ chốt ở các cấp chưa nhận thức sâu sắc chủ trương thực hiện thí điểm.
Nên trong chỉ đạo tổ chức thực hiện còn chậm và thiếu kiên quyết.
Năng lực lãnh đạo quản lý của đội ngũ cán bộ chủ chốt ở cơ sở nhìn chung còn hạn chế so với yêu cầu.
Nguồn cán bộ có đủ năng lực trình độ, khả năng đảm nhiệm được nhiệm vụ của hai chức danh bí thư cấp ủy.
Đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân ở cấp cơ sở không nhiều.
Chưa có quy hoạch cán bộ đồng thời giữa hai chức danh, vì vậy việc lựa chọn cán bộ vào vị trí này gặp khó khăn.
Một số xã phường thị trấn sau khi thực hiện thí điểm, cán bộ không hoàn thành được nhiệm vụ.
Tín nhiệm thấp buộc phải báo cáo cấp trên xin dừng thí điểm.
Một số nơi thực hiện thí điểm nhưng chưa kịp thời bổ sung hoàn thiện quy chế làm việc của cấp ủy.
Chưa xác định rõ chức năng nhiệm vụ, quyền hạn và mối quan hệ công tác của đồng chí bí thư cấp ủy.
Đồng thời là Chủ tịch Ủy ban nhân dân một cách đồng bộ, nên quá trình thực hiện nhiệm vụ nhiều đồng chí còn lúng túng.
Bí thư cấp ủy, đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân, thường phải giải quyết nhiều công việc cụ thể của chính quyền.
Phải tham gia nhiều cuộc họp do cấp ủy, ủy ban nhân dân cấp trên triệu tập.
Do vậy, thời gian chăm lo công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền đoàn thể.
Cũng như công tác lãnh đạo chỉ đạo, đôn đốc kiểm tra, giám sát việc tổ chức thực hiện còn ít.
Dẫn đến có nơi xảy ra tình trạng quan liêu.
Bỏ sót việc, ảnh hưởng đến vai trò chức năng lãnh đạo của cấp ủy.
Một số nơi xảy ra tình trạng những việc quan trọng của địa phương phải được cấp ủy thảo luận thống nhất trước khi thực hiện.
Nhưng không được đưa ra cấp ủy bàn bạc mà người đứng đầu đã tổ chức thực hiện.
Chưa có cơ chế hữu hiệu, phù hợp và chưa thực hiện được việc giám sát và kiểm soát quyền lực khi thực hiện nhất thể hóa hai chức danh.
Chính sách, chế độ đãi ngộ còn thấp, chưa động viên khuyến khích được cán bộ khi thực hiện nhất thể hóa hai chức danh.
Một số nơi đã xuất hiện tình trạng độc đoán chuyên quyền và vi phạm nguyên tắc trong lãnh đạo điều hành công việc.
Khối lượng công việc nhiều, khó thực hiện hài hòa công tác đảng và công việc chính quyền.
Quỹ thời gian giải quyết công việc cụ thể chiếm phần lớn nên ít quan tâm dành cho việc suy nghĩ.
Đề xuất những chủ trương kế hoạch lớn, dễ quan liêu, chưa tập trung thực hiện lãnh đạo chỉ đạo.
Với trách nhiệm là người đứng đầu cấp ủy và trong công tác kiểm tra, giám sát.
Dễ dẫn tới độc đoán, mất dân chủ.
Nếu bố trí cán bộ không phù hợp, khi quyền lực tập trung trong tay một người sẽ dẫn tới chủ quan, tự mãn.
Thực tế không ít cán bộ chưa xác định rõ khi nào ở vai bí thư để giải quyết theo nguyên tắc tập trung dân chủ.
Tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách và khi nào ở vai chủ tịch để giải quyết theo nguyên tắc thủ trưởng quyết định.
Nếu chọn người không đúng, không có quy chế làm việc rõ ràng và thực hiện không tốt.
Dễ dẫn đến mất dân chủ, độc đoán gia trưởng.
Trong khi thiếu cán bộ có khả năng giữ cả hai chức vụ nói trên.
Để đánh giá về mô hình nhất thể hóa hai chức danh, nhất là bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân cùng cấp.
Xin trích dẫn bài nói chuyện của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng với Ban Thường vụ và cán bộ chủ chốt của tỉnh Quảng Ninh.
Nhân dịp về thăm tỉnh trong năm 2015.
Đồng chí đã lưu ý tỉnh không được chủ quan mà phải vừa làm vừa nghiên cứu, rà soát rút kinh nghiệm.
Nhất là trong thực hiện nhất thể hóa hai chức danh.
Phải có cơ chế kiểm soát quyền lực của người đứng đầu, không được để phát sinh tiêu cực, hậu quả.
Đất nước đã thực hiện đổi mới kinh tế, nên giờ phải thực hiện đổi mới hệ thống chính trị để bắt nhịp với nhau, xây dựng đất nước phát triển.
Trung ương Đảng đồng ý chủ trương Quảng Ninh tiếp tục thực hiện đổi mới hệ thống chính trị từ việc thực hiện nghị quyết 19 và đề án 25 của tỉnh.
Nhưng phải làm chắc chắn, thận trọng, bài bản.
Trung ương Đảng tin tưởng Quảng Ninh sẽ làm được và đặt niềm tin ở Quảng Ninh.
Hơn nữa, Nghị quyết Trung ương 6 khóa 12, một số vấn đề về tiếp tục đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả đã nêu rõ.
Cơ bản thực hiện mô hình bí thư đồng thời là chủ tịch hội đồng nhân dân các cấp.
Thực hiện bí thư cấp ủy là chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã ở những nơi có đủ điều kiện.
Quý vị và các bạn vào theo dõi bài 1 có tiêu đề.
Thực thi quyền lực của người đứng đầu trong điều kiện nhất thể hóa.
Trong loạt bài "Xây dựng cơ chế kiểm soát việc trao và thực thi quyền lực của người đứng đầu trong điều kiện nhất thể hóa".
Của các tác giả Cao Văn Thống, Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tiến sĩ Trần Duy Hưng, Phó Vụ trưởng Vụ Nghiên cứu, Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những phần tiếp theo của loạt bài này.